Sách nhà nước và các văn bản hướng dẫn thi hành luật ngân sách nhà nước. Thông tư 326 của Bộ Tài chính nêu rõ, thời kỳ ổn định ngân sách địa phương là 4 năm, từ năm 2017 đến năm 2020. Tỷ lệ phần trăm phân chia các khoản thu giữa ngân sách trung ương và ngân sách địa phương được giữ ổn định trong suốt thời kỳ ổn định ngân sách.
Cũng theo thông tư này, nguồn thực hiện cải cách tiền lương năm 2017 của các địa phương bao gồm 50% tăng thu ngân sách địa phương năm 2016 thực hiện so với dự toán, không kể thu tiền sử dụng đất, 10% tiết kiệm chi thường xuyên.
Sách trung ương chỉ hỗ trợ một phần tiền lương tăng thêm cho các địa phương ngân sách khó khăn sau khi đã cân đối nguồn mà chưa đáp ứng đủ nhu cầu thực hiện cải cách tiền lương theo chế độ quy định.
Bộ Công Thương vừa có công văn gửi các bộ ngành về việc cử cán bộ tham gia ban soạn thảo và tổ biên tập xây dựng nghị định thay thế cho Nghị định số 19 năm 2016 về kinh doanh khí. Điểm đáng chú ý theo bản dự thảo này là bỏ hết điều kiện kinh doanh khí.
Trong tháng 3 năm 2016.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 19 quy định về kinh doanh khí dầu mỏ hóa lỏng. Sau hơn 5 tháng thực hiện, những quy định mới tại nghị định này lại trở thành căn nguyên dẫn đến những cuộc tranh cãi giữa các nhóm doanh nghiệp kinh doanh trong ngành khí.
Theo bản dự thảo nghị định thay thế cho Nghị định 19 về kinh doanh khí hóa lỏng mà doanh nghiệp trong ngành nhận được.
Thì để làm thương nhân phân phối, các đơn vị chỉ cần có giấy đăng ký kinh doanh, không cần phải lo về vỏ bình, kho chứa như lâu nay.
Trước những tranh cãi này, Bộ Công Thương đã tổ chức các cuộc đối thoại nhằm lắng nghe ý kiến đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp.
Qua đó tìm cách tháo gỡ khó khăn, đồng thời chính thức có văn bản yêu cầu các bộ ngành tham gia soạn thảo.
Các cơ quan tham gia gồm Văn phòng Chính phủ, các bộ và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Từ ngày 9 tới ngày 13 tháng 11, Bệnh viện Đại học Trung An Hàn Quốc và Dosan Vina đã tổ chức khám bệnh và phát thuốc.
Cho gần 2.500 người dân tỉnh Quảng Ngãi. Đây là chương trình từ thiện nhằm chia sẻ khó khăn cho người nghèo.
Những người có hoàn cảnh khó khăn của tỉnh Quảng Ngãi.
Đoàn y bác sĩ đến từ Bệnh viện Đại học Trung Ngang, Hàn Quốc cùng 77 tình nguyện viên đến từ Doosan Vina.
Sinh viên trường Đại học Ngoại ngữ Đà Nẵng đã tiến hành khám cho 1.500 người dân huyện Bình Sơn và 1.000 người dân vùng cao huyện Trà Bồng.
Các y bác sĩ đã khám tư vấn các bệnh huyết áp, thấp khớp, tim mạch, thị lực, loãng xương, hô hấp, rối loạn tiêu hóa, răng miệng và da liễu.
Đoàn thiện nguyện cũng đã tư vấn và cấp phát thuốc miễn phí cho trên 2.000 người bệnh sau khám.
Bà con nhân dân cũng được tặng nhu yếu phẩm hàng ngày với mong muốn bà con có sức khỏe tốt.
Đây là năm thứ 8, chương trình y tế thiện nguyện này thực hiện chủ yếu dành cho người già và trẻ em, những đối tượng có nhu cầu chăm sóc y tế cao.
Trong những năm qua, cơ chế chính sách để phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới và nhiều chương trình an sinh xã hội.
Đặc biệt là cho người nghèo trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi được người dân tích cực hưởng ứng.
Để chuẩn bị cho giai đoạn 2016-2020, vào tối qua ngày 9 tháng 1, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua.
Chung sức xây dựng nông thôn mới và chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tính đến nay, tỉnh Quảng Ngãi đã có.
Tư xã đạt chuẩn nông thôn mới, hạ tầng giao thông được đầu tư đồng bộ, giáo dục y tế phát triển mạnh, diện mạo nông thôn khởi sắc.
Mỗi năm tỷ lệ hộ nghèo giảm 2,94%, tỷ lệ hộ nghèo hiện còn 13,5.
Tuy nhiên, xây dựng nông thôn mới đạt kết quả chưa cao so với bình quân cả nước, nông nghiệp phát triển chưa bền vững, tỷ lệ hộ nghèo còn cao so với tỷ lệ chung của cả nước.
Với lễ phát động này, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục vận động, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức, hành động của các tầng lớp nhân dân, đề xuất các chính sách giải pháp khai thác nguồn lực tái cơ cấu nông nghiệp, gắn kết các phong trào thi đua hỗ trợ người nghèo, Tidak. nhân rộng các mô hình tiên tiến xây dựng nông thôn mới giảm nghèo bền vững.
Đây là dịp để kết nối các cơ quan đơn vị trong tỉnh phát huy nội lực, tận dụng nguồn lực thực hiện chương trình hiệu quả.
Tại buổi lễ phát động, hơn 60 cơ quan đơn vị doanh nghiệp đóng góp hơn 21 tỷ đồng cho chương trình xây dựng nông thôn mới và chung tay vì người nghèo.
Chiều ngày 9 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức cuộc họp khẩn với các sở ngành cùng lãnh đạo thành phố Hội An, các nhà nghiên cứu để quyết định triển khai thử nghiệm phương án làm kè mỏ hàn bằng cừ la sen, cọc ván thép để xử lý tình trạng sạt lở bờ biển Cửa Đại.
Do ảnh hưởng các đợt bão lũ từ tháng 11 năm 2016 đến nay.
Đã làm khu vực bờ biển gần Cửa Đại dài khoảng 650 mét bị xâm thực nghiêm trọng.
Hiện nay đoạn bờ cách biển khoảng 400 mét đã bị xâm thực vào đến sông Thu Bồn với chiều rộng khoảng 70 mét.
Việc quyết định cho triển khai thực hiện phương án kè mỏ hàn bằng cọc ván thép là một giải pháp thử nghiệm trong khi chờ đợi đưa ra giải pháp tổng thể cho bờ biển Cửa Đại vào giữa năm 2000.
Theo lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, đây chỉ là giải pháp tình thế, cấp bách với mục tiêu giữ ổn định bờ để tạo bãi cho bờ biển Cửa Đại.
Phương án kè mỏ hàn bằng cọc ván thép với tổng kinh phí 6 tỷ đồng sẽ được thành phố Hội An tạm ứng ngân sách để triển khai.
Tuy nhiên, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam yêu cầu đơn vị thi công cần nghiên cứu lại vị trí thực hiện giải pháp thực hiện để không phá vỡ giải pháp tổng thể sẽ được đưa ra trong thời gian tới.
Trong phần tin tiếp theo, thưởng Tết âm lịch 2017 cao nhất là 1 tỷ đồng.
Hà Tĩnh đẩy mạnh phát triển loại hình du lịch sinh thái văn hóa.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa là vào đợt cao điểm đi lại dịp Tết, khoảng sau ngày 24 đến ngày 28 tháng Chạp.
Hôm qua, nhằm vào ngày 12 tháng Chạp, giá vé xe khách từ bến xe miền Đông đi các tỉnh phía Bắc và miền Trung đã bắt đầu tăng lên 20% so với ngày thường.
Có 32 nhà xe chạy các tuyến từ Huế trở ra phía Bắc và các tuyến từ Đà Nẵng vào đến.
Các tuyến đi tỉnh Con Tum, Gia Lai tăng giá vé đợt này.
Đến ngày 9 tháng 1, đã có 86 trên 214 hãng xe hoạt động tại bến xe miền Đông kê khai tăng giá vé.
Theo đó sẽ còn hai đợt tăng giá vé đi các tỉnh phía Bắc là từ ngày 17 đến 19 tháng Chạp tăng 40%, từ ngày 20 đến 30 tháng Chạp tăng 60%.
Với các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên là đợt từ ngày 20 đến 23 tháng Chạp tăng 40% và đợt từ ngày 24 đến 30 tháng Chạp tăng 60%.
Hiện đã có hơn 35.000 vé xe khách đi từ.
Bến xe miền Đông vào dịp Tết được bán ít hơn lượng khách đi từ bến này vào các ngày cuối tuần qua là 50.000 hành khách một ngày.
Còn thấp nhất là 50.000 đồng một người tại một số tỉnh thành phố như Bến Tre, Thái Bình, Tây Ninh hay Hải Dương.
Đây là thông tin vừa được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội công bố tại Hà Nội.
Theo thông tin từ Vụ Lao động tiền lương.
Doanh nghiệp cả nước thưởng Tết Dương lịch với mức thưởng bình quân là 1,2 triệu đồng, tăng 6% so với năm 2017.
Trên 83% doanh nghiệp đã có phương án thưởng dịp Tết Nguyên đán cho người lao động.
Trong đó mức thưởng bình quân là một tháng lương khoảng 4,9 triệu đồng một người, bằng 96% so với năm 2015.
Hiện vẫn còn một số doanh nghiệp chưa có kế hoạch thưởng cuối năm.
Nhà nước năm 2016 Chính phủ có điều chỉnh mức lương tối thiểu tăng là bình quân là 12,4.
Nhưng mà cái mức tăng tiền lương của người lao động 2016.
Chỉ tăng khoảng trên 7% thôi, thấp hơn so với cái mức tăng năm 2015 so với 2014.
Liên quan công tác chăm lo Tết Bính Thân cho người nghèo và các đối tượng bảo trợ xã hội.
Năm 2016, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã trình Thủ tướng Chính phủ xuất cấp trên 67.000 tấn gạo.
Cứu cho gần 3,5 triệu người thiếu lương thực do thiên tai, đảm bảo không để ai bị đói, tăng gấp 2 lần bình quân các năm trước.
Ngày 24 tháng 11 năm 2000.
Cục Bảo trợ xã hội đã trình Bộ Lao động Thương binh Xã hội đã có một cái văn bản.
Gửi cho Chủ tịch Ủy ban các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Yêu cầu thực hiện ba cái việc.
Thứ nhất là rà soát, tổng hợp cái số người thiếu đói, thiếu lương thực mà cần hỗ trợ trong cái dịp Tết.
Và đảm bảo cái nguồn để làm sao mà thực hiện cái hỗ trợ lương thực cho cái nhóm hộ này.
Nếu trong trường hợp mà ngân sách địa phương, cái nguồn lực của địa phương mà không đảm bảo thì báo cáo.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội, Bộ Tài chính và Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Cũng trong năm 2016, cơ bản đảm bảo các đối tượng bảo trợ xã hội đủ điều kiện được hưởng trợ cấp xã hội.
Hàng tháng, 98,5% gia đình người có công có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của nhân dân nơi cư trú.
Trước điều kiện thời tiết khắc nghiệt như năm nay, nhiều diện tích hoa đang phát triển nhanh.
Ngoài tầm kiểm soát của người trồng. Người trồng hoa nói chung và ở Phù Liễn, xã Hồng Phong.
Huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương nói riêng đứng trước nguy cơ thất thu nếu thời tiết khắc nghiệt như hiện nay.
Cách trồng và chăm sóc các loại hoa Tết ở Phù Liễn như cúc, violet hay đồng tiền được dựa trên kinh.
Nghiệm đúc kết từ nhiều năm, từ chọn giống, thời điểm trồng và thời gian ngắt điện. Tuy nhiên, việc.
Thời tiết không theo quy luật đã khiến mọi tính toán của người trồng hoa không còn giá trị. Theo người dân.
Hàng năm đến thời điểm này đã xuất hiện nhiều đợt rét sâu, rét đậm. Tuy nhiên trong 2 tháng trở.
Lại đây, thay vì rét sâu trời liên tục nóng ấm, khô hanh, sự sinh trưởng và phát triển của các diện.
Tích hoa Tết đã nằm ngoài tầm kiểm soát của người trồng. Hiện nay còn cách thời điểm Tết Nguyên đán.
Gần một tháng nhưng nhiều diện tích hoa ở Phù Liễn đã nở bung và nhiều diện tích khác cũng đang.
Phát triển mạnh. Nếu thời tiết tiếp tục nóng ấm như hiện nay sẽ không thể chờ bán Tết.
Ngoài ra, ở Phù Liễn còn có một diện tích không nhỏ được người dân trồng đào. Thời điểm vặt lá đào.
Được tính toán dựa trên giống đào, độ tuổi của cây và tiết lập xuân. Tất cả ba yếu tố trên đều.
Được người dân tuân thủ nghiêm ngặt. Tuy nhiên, có một yếu tố người dân không lường trước được.
đó là diễn biến của thời tiết ngoài ra ở phủ liễn còn có một diện tích không nhỏ được người dân trồng đào
Nóng, khô hành trong thời gian qua đã khiến cho nhiều cây đào nở rộ trước Tết Nguyên đán cả tháng.
Bên cạnh đó, thời tiết nắng ấm cũng đã làm cho nhiều cây đào không ra nụ mà ra lộc.
Khiến cho nhiều người dân ở Phù Liễn phải thêm một công đoạn là vặt hết lộc đi để cây đào phát triển nụ và hoa.

bên cạnh đó thời tiết nắng ấm cũng đã làm cho nhiều cây đào không ra nụ và hoa
Nếu không có rét thì Tết năm nay cả làng hoa Phù Liễn sẽ có nguy cơ mất trắng.
Trong năm 2016, với sự nỗ lực chủ động và quyết tâm cao của các thành viên trong nhóm hợp tác phát triển du lịch.
Chương trình hợp tác phát triển du lịch 8 tỉnh Tây Bắc mở rộng đã thu được những kết quả tích cực.
Đây là đánh giá tại hội nghị tổng kết chương trình hợp tác phát triển du lịch 8 tỉnh Tây Bắc mở rộng năm 2015.
Được tổ chức vào ngày hôm qua.
Mùng 9 tháng 1.
Các chỉ tiêu đánh giá hiệu quả hoạt động kinh doanh du lịch năm 2016 có mức tăng trưởng khá.
Lượt khách tham quan du lịch đến 8 tỉnh Tây Bắc mở rộng năm 2016 tăng 11,8%, khách quốc tế tăng hơn 11%.
Tại hội nghị, các đại biểu đều cho rằng về cơ chế chính sách cần trao đổi thường xuyên hơn.
Để vừa có sự tương đồng trong vùng miền lại vừa thể hiện được nét riêng, điều kiện riêng phù hợp với từng tỉnh.
Về sản phẩm du lịch cần nghiên cứu để đa dạng sản phẩm hơn, mỗi tỉnh nên.
Chọn sản phẩm thế mạnh, đặc trưng, tránh trùng lặp.
Năm 2017, 8 tỉnh Tây Bắc sẽ tiếp tục thực hiện tốt các nội dung trong chương trình năm du lịch quốc gia Tây Bắc Lào Cai 2017.
Tổ chức hội chợ du lịch Tây Bắc theo hình thức luân phiên, tiếp tục tham gia gian hàng thương mại tại hội chợ du lịch quốc tế.
Tập trung xây dựng tuyến du lịch đường thủy trên sông Đà.
Cũng tại hội nghị, Sở Văn hóa 8 tỉnh cùng Trung tâm xúc tiến du lịch, các hiệp hội du lịch 8 tỉnh vùng Tây Bắc.
Đã ký kết chương trình hợp tác phát triển du lịch năm 2017.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã trao cờ trưởng nhóm phát triển du lịch 2017 cho lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Viện Khảo cổ học Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế đã công bố kết quả ban đầu.
Về việc thăm dò gò Dương Xuân, phường Trường An, tp Huế.
Mặc dù chưa thể trả lời câu hỏi cung điện Đan Dương và lăng vua Quang Trung ở đâu.
Nhưng kết quả khảo cổ học đã phát hiện dấu tích của công trình kiến trúc lớn.
Theo Viện Khảo cổ học Việt Nam, dựa vào tư liệu địa tầng, các mảnh sành sứ có ghi niên đại, gạch ngói được tìm thấy.
Bước đầu có thể đoán định Gò Dương Xuân tồn tại từ thế kỷ 17 đến thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20.
Riêng lớp đá tại hố 5A và 5B có thể liên quan đến kiến trúc lớn, rất có thể là móng trưởng thành.
Qua những hiện vật mà đoàn khảo cổ công bố, các nhà nghiên cứu có chung nhận định.
Ở Gò Dương Xuân có dấu tích kiến trúc nên cần tiếp tục đào thăm dò.
Các cơ quan chức năng xây dựng đề án quy hoạch tổng thể để mở rộng việc nghiên cứu.
Các nhà khoa học cùng vào cuộc nghiên cứu có hệ thống khoa học và thực tiễn về khu di tích Gò Dương Xuân.
Nhằm làm sáng tỏ liệu có phải đây là nơi vua Quang Trung đã cho xây dựng cung điện.
Khi băng hà, vua đã được an táng tại đây và cung điện được đổi tên thành Lăng Đan Dương hay không.
Thời gian qua, lĩnh vực du lịch, nhất là du lịch biển Hà Tĩnh đang đối mặt với rất nhiều khó khăn do sự cố môi trường.
Do đó, cùng với tiếp tục khắc phục, ổn định và phát triển du lịch biển, địa phương đang có hướng chuyển hướng.
Đẩy mạnh phát triển du lịch sinh thái, du lịch văn hóa tâm linh kết hợp với lễ hội truyền thống.
Nhằm đánh thức, phát triển bền vững các tiềm năng và lợi thế của mình.
Ngay trong những ngày đầu năm 2017, Hà Tĩnh đã đón các đoàn du khách đầu tiên từ Hàn.
Và một số du khách nước ngoài đến tham quan, nghỉ dưỡng, thưởng thức ẩm thực và các dịch vụ du lịch.
Tại các điểm du lịch sinh thái và văn hóa tâm linh phía Tây các tỉnh như khu du lịch sinh thái Hải Thượng.
Khu du lịch nước khoáng nóng Sơn Kim, huyện Hương Sơn, khu du lịch sinh thái Đức Đường, huyện Nghi Xuân, Chùa Hang, thị xã Hồng Lĩnh.
Thật là tuyệt vời, ngày đầu tiên của năm mới, chúng tôi được đến đây để tắm nước khoáng nóng.
Luộc trứng bằng nước nóng từ thiên nhiên, được trải nghiệm một loại hình du lịch hiếm có trên thế giới.
Những danh lam thắng cảnh và các điểm du lịch văn hóa tâm linh cũng như các sản phẩm ẩm thực của tỉnh Hà Tĩnh thật sự đáng nhớ.
Đặc biệt, chúng tôi thực sự bị cuốn hút bởi sự chân tình, nồng hậu và mến khách của những người làm du lịch.
Cũng như người dân Hà Tĩnh đã dành cho đoàn du khách chúng tôi.
Tài nguyên du lịch tự nhiên kết hợp với du lịch văn hóa, du lịch tâm linh, du lịch lễ hội truyền thống lịch sử.
Là những thế mạnh để phát triển ngành du lịch của Hà Tĩnh thành một ngành kinh tế mũi nhọn.
Du khách đến với các điểm du lịch sinh thái, các danh lam thắng cảnh của Hà Tĩnh, nhìn chung đều để lại dấu ấn tốt đẹp.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều băn khoăn trăn trở.
Trong cái bối cảnh hiện nay thì các cái công ty lữ hành ở Hà Tĩnh cũng giống như công ty lữ hành Thanh Sen thì đang chuyển đổi.
Là cái hình thức là chuyển các cái tour đi theo hướng phía Tây Hà Tĩnh đến với các cái vùng du lịch sinh thái.
Như nước khoáng Xuân Kim, khu du lịch Hải Thượng.
Và.
Chúng tôi cũng nhận ra rằng là đối với cái du lịch sinh thái ở Hà Tĩnh thì chúng ta cũng thấy rằng là chưa được quan tâm lắm.
Các cơ sở vật chất của các điểm điểm đến thì đang còn rất là nghèo nàn.
Và chúng tôi cũng đề nghị rằng là ở đây các cái cấp lãnh đạo quan tâm hơn nữa.
Đến các cái vùng như là du lịch sinh thái Sơn Kim, du lịch Hải Thượng và có cái điểm đến là Rào An.
Trong chiến lược phát triển chung của ngành du lịch Việt Nam.
Du lịch Hà Tĩnh được chính phủ khẳng định là một trong những trọng điểm trong hệ thống du lịch quốc gia.
Trong bối cảnh khó khăn của ngành du lịch hiện tại, Hà Tĩnh đang rất cần những giải pháp đột phá để đưa ngành du lịch phát triển đúng hướng.
Khai thác có hiệu quả tiềm năng, đồng thời gìn giữ và nuôi dưỡng nguồn tài nguyên du lịch để phát triển bền vững.
Tỉnh nó tập trung để một là phải tuyên truyền quảng bá, giới thiệu những cái sản phẩm đặc sắc mà lâu nay chưa được nhiều người biết đến.
Thì chúng tôi có cái trách nhiệm để rồi cùng với các cái công ty lữ hành giới thiệu cho du khách biết những tiềm năng lợi thế của du lịch Hà Tĩnh.
Đặc biệt là du lịch văn hóa, sinh thái, tâm linh.
Ngoài cái việc tuyên truyền quảng bá du lịch trong nước thì Hà Tĩnh phải tiếp tục tuyên truyền quảng bá, giới thiệu ra các nước bạn.
Trước mắt là các cái nước ở trong khu vực Đông Nam Á của chúng ta để mọi người biết được những tiềm năng lợi thế của du lịch Hà Tĩnh.
Và họ đến để được trải nghiệm những sản phẩm du lịch mới.
Dù khó khăn đến đâu thì du lịch Hà Tĩnh cũng phải tiếp tục phát triển.
Đây là quan điểm và quyết tâm của Hà Tĩnh trong bối cảnh sự cố môi trường tác động và gây ảnh hưởng trực tiếp tới ngành kinh tế mũi nhọn này.
Lâu nay nhiều mô hình đội xe ôm tự quản đã được thành lập, nhưng không phải mô hình nào cũng hoạt động có hiệu quả.
Đến nay đã có nhiều mô hình rơi vào hoạt động cầm chừng hoặc đã giải tán.
Có một đội xe ôm tự quản được thành lập cách đây hơn 10 năm và đang hoạt động có hiệu quả, mang lại thu nhập cho hơn 30 thành viên.
Bên cạnh đó, đội xe ôm này còn tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở địa phương.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Năm 2004, đội xe tự quản thị trấn Hà Lam được thành lập và duy trì mãi đến nay.
Thời gian qua, bên cạnh việc đưa hoạt động của lái xe ôm vào trật tự, nề nếp.
Đội đã cung cấp cho cơ quan công an nhiều nguồn tin có giá trị, tham gia bắt giữ nhiều đối tượng hình sự như trộm cắp, cướp giật.
Tôi là người dân ở đây, tôi buôn bán ở đây cũng lâu rồi.
Tôi thấy mấy anh em xe ôm ở đây mấy anh hoạt động tốt.
Người dân ở đây họ cũng rất là mừng.
Ví dụ như hành khách đi trên xe là bỏ quên túi xách rồi là mấy anh tự tìm tới nhà, đem tới nhà trả lại.
Hay là mấy vụ tai nạn ở gần đây.
Anh cũng tới để chở họ đi cấp cứu.
Không chỉ dừng lại ở hoạt động an ninh trật tự, sơ cấp cứu.
Vừa qua, đội xe ôm tự quản Hà Lam đã tổ chức quyên góp từ các nhà hảo tâm.
Và trích từ quỹ đội để tặng quà cho những hộ nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Thăng Bình.
Mới đây, sau đợt mưa lũ kết thúc, các thành viên trong đội xe ôm đã về thăm hỏi, trao quà cho các hộ nghèo ở xã Bình Dương.
Xuất phát từ cái việc mà vận chuyển hàng hóa và hành khách thấy những hoàn cảnh là rất khó khăn.
Từ đó mà anh em tôi tiến hành thành lập ra cái nhóm từ thiện và vận động tất cả thành viên trong đội.
Bà con tiểu thương ở chung quanh khu vực thị trấn Hạ Lam để đóng góp và đưa đến tận cái vùng quê.
Thứ hai là chúng tôi thành lập cái đội xe là vận chuyển sơ cấp cứu.
Có nghĩa là có tai nạn xảy ra trên cái vùng địa bàn Thăng Bình thì chúng tôi sẽ có mặt tại đó.
Làm cái công tác là sơ cứu trước, sau đó là tiến hành vận chuyển nạn nhân đến các cái bệnh viện gần nhất.
Đội xe ôm này nó thành lập đó là việc làm rất thiết.
Thực cho địa phương và để đem lại những cái bảo vệ cho những người dân.
Mọi người dân đều đồng tình ủng hộ những việc này.
Vì làm cái này là làm từ thiện nhân đạo thôi, chứ còn không có tiền nong gì hết đối với những anh đây.
Mà chưa có đội xe ôm thành lập ra đó thì cái vấn đề mà tình hình an ninh trật tự ở cái dọc cái tuyến quốc lộ 1A.
Đặc biệt là chỗ ngã tư Hạ Lam thì rất là phức tạp.
Tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn thì không có kịp thời là đưa.
Đi cấp cứu, nhưng mà từ khi có cái đội thành lập ra đến bây giờ thì các vấn đề này là rất là ổn định và rất là tốt.
Cho nên là cũng là địa phương cũng rất là quan tâm và khích lệ để cho các cái thành viên trong đội để mà tiếp tục tham gia các hoạt động này.
Trong những năm qua, đội xe ôm tự quản thị trấn Hà Lam đã góp phần không nhỏ vào việc ổn định an ninh chính trị tại địa bàn.
Sơ cấp cứu người gặp nạn, nhất là tổ chức quyên góp tiền để tặng người nghèo.
Những việc làm của các thành viên trong đội xe.
Đã được quần chúng nhân dân ở địa phương tin yêu, quý và được Ủy ban nhân dân huyện Thăng Bình trao tặng nhiều giấy khen.
Đặc biệt năm 2015, đội đã vinh dự được Công an tỉnh Quảng Nam tặng bằng khen vì đã đóng góp tích cực trong phong trào bảo vệ an ninh trật tự ở địa phương.
Trong phần tin thế giới, Thủ tướng Đức cảnh báo EU sẽ cứng rắn trong vấn đề Brexit.
Tàu điện ngầm London, Anh tê liệt do đình công.
Thủ tướng Đức Angela Merkel cảnh báo Liên minh châu Âu sẽ xem xét giới hạn việc Anh tiếp cận với thị trường chung của khối.
Nếu nước Anh không chấp nhận bốn quy tắc tự do cơ bản trong đàm phán.
Mặc dù khẳng định Liên minh châu Âu mong muốn có mối quan hệ tốt với Anh.
Nhưng bà Merkel khẳng định các cuộc đàm phán Brexit sẽ rất khó khăn.
Nguyên tắc bốn tự do của khối thị trường chung châu Âu bao gồm tự do di chuyển đối với hàng hóa, vốn, dịch vụ và con người.
Tuyên bố mới nhất của bà Merkel sẽ tạo thêm sức ép đối với Thủ tướng Anh Theresa May.
Người từng ám chỉ về một hành trình Brexit khó khăn vào cuối tuần trước.
Thủ tướng Đức cho rằng nước Anh không thể chọn toàn điều lợi cho mình trong quá trình đàm phán Brexit.
Theo bà Merkel, điều quan trọng là việc thâm nhập vào khối thị trường chung phải được thực hiện dựa trên sự tôn trọng nguyên tắc bốn tự do cơ bản của EU.
Ngược lại, EU cũng sẽ đặt ra những giới hạn đối với London.
Mỹ hôm qua đã thêm 5 quan chức Nga vào danh sách trừng phạt của nước này.
Ông Alexander Bastrykin, một nhà điều tra hàng đầu của Nga, đồng thời là một đồng minh thân cận của Tổng thống Nga Putin.
Cùng bốn quan chức Nga khác đã bị đưa vào danh sách trừng phạt vì lý do lạm dụng nhân quyền.
Các quan chức Mỹ cho biết những biện pháp trừng phạt của Bộ Tài chính Mỹ đưa ra không liên quan đến cáo buộc của Mỹ gần đây.
Nhằm vào việc Nga can thiệp vào bầu cử Mỹ mà liên quan đến đạo luật Magnitsky 2012 về lạm dụng nhân quyền.
Theo đạo luật Magnitsky.
Những người trong danh sách trừng phạt sẽ bị cấm vào nước Mỹ và bị đóng băng tài sản.
Đây là bước đi tiếp theo trong một loạt các biện pháp mà chính quyền của Tổng thống Barack Obama đưa ra.
Trong những tuần gần đây nhằm trừng phạt Nga.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Mỹ ngày 29 tháng 12 công bố tổng cộng 35 nhà ngoại giao Nga tại Mỹ.
Có những hoạt động không phù hợp với thân phận ngoại giao đã được yêu cầu rời khỏi Mỹ cùng với gia đình.
Ngoài ra, Mỹ cũng đóng cửa hai cơ sở giải trí do chính phủ Nga sở hữu tại Mỹ.
Lực lượng đặc nhiệm Iraq đã đánh bật các tay súng của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ra khỏi một quận thuộc thành phố Mosul.
Một ngày sau khi các lực lượng quân đội và an ninh Iraq đẩy lùi IS về phía bờ tây của sông Tigris.
Ông Sabah Anuman, người phát ngôn của lực lượng chống khủng bố Iraq CTS cho biết.
CTS đã kiểm soát hoàn toàn quận Baladiat, đồng thời siết chặt vòng vây các phiến quân.
Tại quận lân cận Sukha của thành phố.
các lực lượng iraq cũng tăng cấp lực lượng quân đội và an ninh iraq
Cũng tăng cường kiểm soát một số quận bị phá hủy gần như hoàn toàn của thành phố cổ Assyrian.
Thuộc vùng Nineveh với sự hỗ trợ của Liên minh quốc tế chống khủng bố do Mỹ đứng đầu.
Chiến dịch giải phóng Mosul của các lực lượng quân đội và an ninh Iraq đã giành được nhiều thắng lợi.
Kể từ đầu năm 2017. Các lực lượng CTS tiến công tới bờ đông sông Tigris hôm 8 tháng 1.
Tạo đà cho lực lượng này có thể bắt đầu mở chiến dịch tấn công khu vực phía tây Mosul hiện do IS kiểm soát.
Người đứng đầu bộ phận lãnh sự của sứ quán Nga tại Hy Lạp vừa được phát hiện tử vong trong căn hộ.
Ở thủ đô Athens. Dấu hiệu ban đầu cho thấy ông Andrei Malanin, 55 tuổi, tử vong vì các nguyên nhân tự nhiên.
Nhưng cảnh sát cho hay họ đang điều tra vụ việc.
Theo truyền thông Hy Lạp, ông Andrei Malanin đã không có mặt để báo cáo công việc vào hôm qua.
Và cũng không trả lời điện thoại. Ông sống một mình trong căn hộ riêng nằm trên một đường phố.
Được bảo vệ nghiêm ngặt.
Các đồng nghiệp của.
Ông đã cùng cảnh sát đi vòng quanh căn hộ để kiểm tra nhưng phát hiện cửa bị khóa bên trong.
Họ sau đó tìm thấy ông nằm trên sàn phòng ngủ. Cảnh sát cho biết thi thể không có vết thương.
Và căn nhà không có dấu hiệu bị đột nhập. Vụ việc xảy ra chưa đầy một tháng sau khi đại sứ Nga.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ Andrei Karlov bị ám sát.
Những người chịu tác động nặng nề nhất của đợt rét vừa rồi là những người vô gia cư sống trên hè phố.
Cộng hòa Séc và Slovakia đã ghi nhận những trường hợp chết vì lạnh.
Trong khi đó, hàng ngàn người di cư đang bị tắc lại ở Serbia phải hứng chịu cái lạnh vào ban đêm dưới âm 20 độ C.
Những người chịu tác động nặng nề nhất của đợt rét vừa rồi là những người vô gia cư sống trên hè phố.
Cộng hòa Séc và Slovakia đã ghi nhận những trường hợp bị chết vì lạnh.
Trong khi đó, hàng nghìn người di cư đang bị tắc lại ở Serbia phải hứng chịu cái lạnh vào ban đêm xuống dưới âm 20 độ C.
Thiếu đi những ngôi nhà trú ẩn đủ chuẩn, nhiều người phải ngủ trong những căn nhà kho bỏ hoang.
Trời quá lạnh nên tối qua chúng tôi không ngủ được. Chúng tôi phải ngồi quây quanh đống lửa cho đỡ lạnh.
Những khu trại tị nạn đã chật cứng và chỉ tiếp nhận phụ nữ và trẻ em, khiến cho nam giới phải tự tìm nơi trú ngụ.
Tại biên giới Serbia Hungary, nhiều người phải ngủ trong các lều tạm trong khi xếp hàng chờ đợi nộp đơn xin tị nạn.
Cơ quan khí tượng dự báo những ngày tới sẽ có nhiều sương giá hơn nữa tại khu vực này.
Hầu hết trạm ở khu vực 1 giữa London bị đóng cửa trong hôm qua.
Thì chỉ lác đác vài chuyến tàu chạy.
Người dân phải chọn các phương tiện giao thông khác như là xe buýt, xe đạp, ô tô.
Từ đó dẫn đến tắc đường nghiêm trọng.
Tàu điện ngầm London tê liệt do đình công.
Đình công do hai công đoàn phát động do bất đồng kéo dài nhiều tháng nay giữa công ty giao thông London và các công đoàn.
Công ty muốn cắt giảm lao động vào số quầy nhằm hiện đại hóa mạng lưới.
Đặc biệt, các nhân viên đình công tố cáo công ty dẹp bỏ các phòng bán vé ở các trạm để thay bằng máy bán vé tự động.
Tình hình sắp tới còn tệ hơn khi các nhân viên công ty đường sắt Southern Railways đã dự kiến đình công để phản đối ban lãnh đạo.
Những hình ảnh quốc tế vừa rồi cũng đã tạm dừng chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt.